Cùng với đó là một lớp sương mù nhẹ che phủ.
Nhiệt độ thấp nhất trong đêm nay trên toàn miền Bắc đều có xu hướng tăng nhẹ thêm từ 1 cho đến 2 độ nữa.
Cụ thể ở các tỉnh vùng núi phía Bắc, nền nhiệt trong đêm nay sẽ tăng lên mức là 10 cho đến 14 độ.
Khu vực đồng bằng trong đó có thủ đô Hà Nội duy trì mức nhiệt là 14 cho tới 15 độ.
Sang ngày mai, tình trạng mây nhiều và sương mù nhẹ sẽ còn duy trì đến tận 9 và 10 giờ sáng.
Sau đó mây mỏng dần, trời hứng nắng.
Nền nhiệt sẽ tăng nhanh, cao nhất cho ngày mai trên toàn miền Bắc.
Sẽ phổ biến mức nhiệt là từ 20 cho tới 22 độ.
Không khí lạnh suy yếu trong đêm nay suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Quảng Ngãi.
Vẫn còn duy trì tình trạng mây nhiều và lác đác có mưa ở khu vực từ Quảng Trị trở vào cho đến Đà Nẵng.
Sang đến ngày mai, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế đồng loạt có nắng về chiều.
Nên nhiệt độ trong ngày sẽ tăng lên ngưỡng là từ 23 cho tới 24 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi.
Nhiệt độ cũng tăng nhẹ lên mức là 25 26 độ.
Khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận duy trì mức nhiệt là từ 27 cho tới 30 độ.
Thời tiết tại Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay tiếp tục là trạng thái ít mưa.
Nhiệt độ thấp nhất ở khu vực Tây Nguyên duy trì trong khoảng mười 6 mười chín độ.
Nam Bộ duy trì mức nhiệt là từ 20 cho tới 22 độ.
Thế nhưng sang ngày mai cả hai khu vực này trời đều có nắng từ sớm.
Nền nhiệt tăng nhanh lên ngưỡng là 29 ba mươi một độ ở khu vực Tây Nguyên.
Duy trì mức nhiệt là từ 32 cho tới 34 độ.
Trên biển, khối không khí lạnh suy yếu, gió trên các vùng biển giảm cấp.
Ở vịnh Bắc Bộ, gió giảm xuống còn cấp 3, cấp 4 và đổi hướng sang gió đông đến đông nam.
Gây ra hiện tượng sương mù nhẹ về đêm muộn và sáng sớm.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km trong sương mù.
Còn ở ngoài khơi trên khu vực vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió cũng giảm xuống còn cấp 5, không mưa và tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa trong đêm nay và sáng mai.
Gió đông bắc vẫn duy trì cấp 5, có lúc cấp 6 và khiến cho biển động nhẹ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.